Đi từ tả thực đến kỳ dị với đầy đủ những sắc thái khác nhau, hình dạng khác nhau, mang đến sự bất ngờ vô cùng thú vị.
Các vũ điệu với những chiếc mặt nạ ở Hàn Quốc xoay quanh bốn chủ đề chính.
Đầu tiên là nhạo báng thói kiêu ngạo ngu ngốc của một tầng lớp quý tộc.
Thứ hai là tình yêu tay ba giữa người chồng, người vợ và một vợ lẽ.
Chủ đề thứ ba là phê phán các nhà sư đồi bại hư hỏng.
Cuối cùng là câu chuyện phổ quát hơn về cái tốt phải chung sống với cái xấu và điều tốt cuối cùng luôn giành chiến thắng.
Múa mặt nạ có thể kết nối khán giả của các quốc gia hay dân tộc, vì đó là một hình thức kể chuyện không dùng đến bất cứ ngôn từ nào, giống như là kịch câm.
Theo các nhà nghiên cứu.
Múa mặt nạ có thể đã xuất hiện từ những năm 18 trước công nguyên đến.

Giai đoạn này là thời kỳ của vương quốc Silla.
Khi đó các vũ công thường đeo mặt nạ để múa kiếm Komu.
Múa mặt nạ dần trở nên phổ biến trong dân gian và trở thành nét văn hóa đặc sắc của Hàn Quốc.
Komu trở nên phổ biến trong thời kỳ Cao Ly, kéo dài đến năm 1900.
Đến cuối thời đại này, Ta Chum, điệu múa với những chiếc mặt nạ xuất hiện trong dân gian.
Các diễn viên đeo mặt nạ thường mặc những chiếc áo lụa hanbok hoặc trang phục truyền thống nhiều màu sắc.
Phần tay áo dài màu trắng giúp chuyển động của diễn viên trở nên sinh động hơn, nhất là khi họ đeo mặt nạ cố định làm ẩn đi nét biểu cảm của gương mặt.
Mặt nạ của tỉnh An Đông thể hiện rất rõ nét đặc trưng của mỗi tầng lớp trong xã hội.
Gương mặt của nhà quý tộc với khuôn miệng rộng và nụ cười hạnh phúc.
Ngược lại, khuôn mặt của kẻ hầu mang vẻ tầm thường, nịnh bợ.
Gương mặt ác nhân của Tên đồ tể.

Múa mặt nạ và kịch câm có một điểm chung là dù thể hiện sự kiêu ngạo hay e thẹn thì mọi ý nghĩa của câu chuyện đều được thể hiện ở từng động tác trên cơ thể. How are all of these expressions?
Mặt nạ thường được làm từ gỗ ngân hạnh, loại gỗ không dễ cháy và khó vỡ.
Theo truyền thuyết thời Cao Ly, các vị thần ra lệnh cho một người thợ thủ công có tên là Hun Trông Các làm ra 12 chiếc mặt nạ gỗ có dáng vẻ khác nhau.
Trong lúc làm mặt nạ, Chongkak không được phép gặp ai. Since prehistoric times, masks have been used all over the world for religious ceremonies. Mọi việc suôn sẻ cho đến khi anh làm chiếc mặt nạ cuối cùng thì một cô gái thầm yêu anh đã lén nhìn trộm. Many of them were frightening or emotionless.
Vậy là anh chàng thợ thủ công mất mạng, còn chiếc mặt nạ cuối cùng thì dang dở với chiếc cằm chưa hoàn thiện.
Ngày nay, 9 trong số 12 mẫu mặt nạ này đã có mặt trong danh sách kho tàng văn hóa Hàn Quốc, ba mẫu còn lại hiện vẫn thất lạc.

Ngày nay, múa mặt nạ được đại chúng hóa.
Như là một trò chơi dân gian, mỗi màn biểu diễn gắn với câu chuyện thường ngày và pha chút châm biếm, hài hước, mang lại tiếng cười cho khán giả. Do đó, nó luôn thu hút nhiều người thưởng thức.